Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Sơn La đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam Bùi Mạnh Hùng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Giám đốc Công ty Cổ phần Dâu Tằm Tơ Mộc Châu Sơn La về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Điều tra xác định trong thời gian giữ chức vụ Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Giám đốc Công ty Cổ phần Dâu Tằm Tơ Mộc Châu, Bùi Mạnh Hùng đã ký ban hành quyết định giao 52 lô đất trái pháp luật cho 52 hộ gia đình với diện tích là 5.200 m2. Đã vi phạm quy định của nhà nước về quản lý, khởi tố bị can đối với Bùi Mạnh Hùng về tội.
Thực hiện việc thanh lý tài sản có gắn với diện tích đất trái với quy định pháp luật cho các hộ gia đình sử dụng đất để ở lâu dài với diện tích 2022,7 m2.
Căn cứ kết quả định giá tài sản của Hội đồng định giá tài sản.
Trong tố tụng tỉnh Sơn La xác định hậu quả do hành vi sai phạm của đối tượng gây ra là đặc biệt nghiêm trọng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Huỳnh Trần Kim Nhàn.
Trú tại thị xã Gò Công, tỉnh Tiền Giang về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, Nhàn là người yêu của đối tượng Phạm Vũ Quang Trường, hiện đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột bắt giữ.
Trước đó, Trường tìm hiểu các phương thức hỗ trợ dịch vụ Facebook như là quảng cáo bán hàng, hỗ trợ tăng like, lấy lại tài khoản quên mật khẩu để thu tiền phí.
Khi khách hàng có nhu cầu thì đối tượng yêu cầu cung cấp thông tin tài khoản và thông tin cá nhân.
Từ đó đã chiếm dụng luôn quyền sử dụng Facebook rồi mạo danh nhắn tin cho bạn bè của chủ tài khoản để vay mượn tiền.
Với thủ đoạn đó, từ đầu năm 2019 đến tháng 12 năm 2021, đối tượng này đã chiếm dụng trên 400 tài khoản Facebook.
Lừa đảo hơn 400 người ở nhiều tỉnh thành với tổng số tiền chiếm đoạt trên 10 tỷ đồng.
Mở rộng điều tra, Công an thành phố Buôn Ma Thuột xác định Nhàn đã giúp sức và cung cấp cho Trường số tài khoản ngân hàng của mình để Trường thực hiện hành vi phạm tội.
Với lý do quen biết nhiều người làm trong các cơ quan nhà nước và có khả năng xin mua được nhà trung cư ở thành phố Đà Nẵng.
Nguyễn Thị Ngọc Trinh tạm trú tại phường Hòa Thọ Đông, quận Cẩm Lệ đã lừa đảo chiếm đoạt gần 100 triệu đồng.
Của một bị hại ở Gia Lai.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng cho biết vừa khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Trinh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, theo điều tra, từ tháng 7 năm 2020, biết được một người ở Gia Lai đang có nhu cầu mua nhà ở chung cư nên Trinh đã ngỏ ý muốn giúp đỡ.
Mặc dù biết bị hại không đủ khả năng mua được nhà ở chung cư xã hội, nhưng Trinh vẫn đưa ra những thông tin gian dối để bị hại tin tưởng và giao số tiền 92 triệu đồng.
Sau một thời gian đưa tiền mà không có phản hồi, bị hại đã trình báo cơ quan công an và được biết mình đã bị lừa.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Cẩm Lệ đang mở rộng và tìm các bị hại khác có liên quan tới hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Nguyễn Thị Ngọc Trinh.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang cho biết đang tạm giữ các đối tượng Huỳnh Văn Hòa, Châu Hoài Phong, Quách Thành Danh.
Và cho gia đình bảo lãnh đối với Cù Minh Duy.
Để tiếp tục điều tra về các hành vi trộm cắp tài sản, cướp giật tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng này khai nhận do cần tiền mua ma túy sử dụng và chơi game nên đã rủ nhau đi trộm cắp và cướp giật tài sản.
Từ ngày bốn đến ngày 7 tháng 6 năm 2022, lợi dụng sơ hở mất cảnh giác của người dân, Hòa cùng với các đối tượng này đã thực hiện.
Chót lọt 3 vụ trộm cắp xe mô tô và một vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thị trấn An Châu và xã Bình Hòa, huyện Châu Thành.
Rồi mang tài sản trộm cắp cướp giật đi tiêu thụ.
Từ lời khai của các đối tượng, lực lượng công an đã tiến hành thu hồi 3 chiếc xe mô tô tăng vật.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.
Dương, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại 8/299 Bùi Thị Tự Nhiên, phường Đông Hải 1, quận Hải An, thành phố Hải Phòng. Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm trên trước mép trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử.
Lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.